Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử vụ sai phạm liên quan đến Đinh La Thăng, Nguyễn Hồng Trường, cựu lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Trong vụ đấu thầu bán quyền thu phí tại cao tốc tp hcm Trung Lương.
Các bị cáo khai rằng Đinh Ngọc Hệ chỉ đạo phải làm giảm doanh thu, thu phí thực tế.
Theo cáo trạng, sau khi tiếp nhận công tác thu phí, Đinh Ngọc Hệ chỉ đạo các bị cáo thuộc công ty Yên Khánh.
Thuê công ty Xuân Phi viết phần mềm để xâm nhập, can thiệp vào hệ thống quản lý doanh thu của Bộ Giao thông Vận tải.
Tại tòa, Giám đốc công ty Xuân Phi Nguyễn Xuân Hiền cho rằng một số nội dung trong cáo trạng truy tố bị cáo không đúng.
Bị cáo Hiền khai người phụ trách tại công ty Yên Khánh đã nói dối về mục đích sử dụng phần mềm.
Và cho biết không có chủ đích bán phần mềm để giảm doanh thu thu phí cao tốc.
Cáo trạng chỉ ra tổng doanh thu thực tế từ việc thu phí của bốn trạm trên tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Từ tháng 1 năm 2014 đến hết tháng 12 năm 2018 là hơn 3.266 tỷ đồng.
Doanh thu đã bị các bị cáo điều chỉnh giảm còn 2.541 tỷ đồng.
Như vậy, hơn 725 tỷ đồng không đưa vào báo cáo tài chính bị Đinh Ngọc Hệ chiếm đoạt.